Theo thống kê của Cảng vụ Hàng không miền Bắc và miền Nam.
Hai sân bay lớn nhất cả nước là Nội Bài và Tân Sơn Nhất dự kiến đón hơn 145.000 khách.
Trong ngày bốn tháng 2, tức ngày bốn Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Cụ thể thì sân bay quốc tế Nội Bài khai thác 332 chuyến bay với khoảng 48.000 khách.
Trong đó thì có tới 30.000 khách bay từ ga Nội Bài và 18.000 khách đến.
Bên cạnh đó, thì sân bay Tân Sơn Nhất dự kiến khai thác 704 chuyến bay.
Với hơn 97.700 khách, trong đó thì có 324 chuyến bay đi từ ga quốc nội.
Với hơn 36.700 khách, 323 chuyến bay đến với hơn 60.000 khách.